Ngày 4 tháng 4, tức ngày 8 tháng 3 năm Đinh Dậu, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng năm 2017 đã tổ chức lễ rước kiệu, dâng lễ vật cung tiến tổ tiên của các xã thị trấn vùng ven khu di tích lịch sử Đền Hùng, tri ân công đức tổ tiên.
Nghi lễ rước kiệu về đền Hùng trong ngày giỗ tổ là nghi lễ truyền thống được duy trì bảo tồn hàng ngàn năm nay, thể hiện tính cộng đồng cao nhất, nét văn hóa tiêu biểu đặc sắc của dân tộc, tạo nên sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, góp phần tôn vinh giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đây là năm thứ bảy, tỉnh Phú Thọ mở rộng quy mô rước kiệu ở các xã vùng ven về đền Hùng nhân dịp giỗ tổ.
Thông qua lễ rước kiệu sẽ làm tăng thêm giá trị văn hóa tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ, di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, đồng thời góp phần vào việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa phi vật thể này.
Ngoài ra, lễ rước kiệu còn có ý nghĩa sâu sắc nhằm nâng cao truyền thống, đạo lý uống nước nhớ nguồn và giá trị của tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, một văn hóa truyền thống tốt đẹp của cả dân tộc Việt.